Kính chào quý vị và các bạn.
Do chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường kết hợp với trường gió phân kỳ trên cao.
Nên dự báo trong vài ngày tới, thời tiết hầu khắp khu vực phía Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa.
Trời rét về đêm và sáng, tuy nhiên ban ngày vẫn xuất hiện nắng ấm.
Vào khoảng thời gian trưa chiều, nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới sẽ phổ biến là 23 đến 26 độ.
Sau đó tăng thêm 1 độ trong ngày 20.
Phía Tây Bắc Bộ trong những ngày sắp tới thời tiết cũng trở nên ấm hơn.
Chỉ còn rét về đêm và sáng, trưa chiều có nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là 23 hai mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng thêm 1 độ trong hai ngày 19 và 20.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng nằm trong khối không khí lạnh khô.
Thời tiết trong 3 ngày tới phổ biến là ngày trời nắng, trời rét về đêm và sáng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến là 24 hai mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày mai, mưa sẽ có xuống giảm nhanh ở trên toàn khu vực.
Chỉ có mưa rào và rông vài nơi về chiều tối và đêm.
Ngày nắng với nhiệt độ cao nhất là khoảng 26 hai mươi chín độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày mai phổ biến có mưa rông vài nơi về chiều tối và đêm.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Ngày nắng với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ổn định trong khoảng 26 đến 28 độ.
Khu vực Nam Bộ trời nhiều mây, có mưa rông vài nơi về chiều tối và đêm.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ sẽ không quá cao, trưa chiều phổ biến trong khoảng là 30 cho đến 33 độ.